Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp Ban cán sự Đảng Chính phủ với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Để góp ý dự thảo báo cáo chính trị của Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.
Đây là cuộc họp có ý nghĩa quan trọng đối với thành phố Hồ Chí Minh trước khi Bộ Chính trị cho ý kiến vào văn kiện Đại hội Đảng của thành phố.
Để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững hơn, bên cạnh việc thực hiện các nhiệm vụ giải pháp theo nghị quyết đại hội của Đảng.
Các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, các nghị quyết, kết luận của Bộ Chính trị và nghị quyết của Quốc hội về phát triển thành phố.
Trong bối cảnh tỷ lệ điều tiết ngân sách cho thành phố liên tục giảm từ 33% năm 2000 xuống còn 18% giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải có nhiều nguồn lực hơn. Do vậy, Thủ tướng đề nghị cần đóng góp ý kiến để thành phố Hồ Chí Minh phát triển tốt hơn.
Do cái vị trí, vị thế của thành phố, cho nên cái việc mà chuẩn bị tốt văn kiện thì cũng là phương hướng quan trọng để đóng góp cho cái thành phố, đóng góp cho cả nước. Chúng ta cùng có phối hợp là cần thiết để trong quá trình xây dựng cũng như là triển khai sau này. Mặc dù tôi xin nói lại, các chuẩn bị rất là đầy đủ, báo cáo chính.
Trị 51 trang báo cáo chuyên đề kinh tế xã hội, một cái đặc sắc của các tỉnh mặt hàng.
Thành phố khác chưa có đấy, có làm chuyên đề kinh tế xã hội riêng ra, rồi các cái đề án đột phá thành phố phía đông, chính quyền đô thị, điều tiết ngân sách, trung tâm tài chính, vân vân. Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với 5 thách thức, đó là quá tải về hạ tầng kinh tế xã hội đang ngày càng.
thành phố hồ chí minh cần phải có nhiều nguồn lực hơn do vị trí vị thế của thành phố hồ chí minh phát triển tốt hơn
Có tỷ lệ đóng góp ngân sách lớn nhất cả nước, nhưng tỷ lệ tổng chi ngân sách trên tổng thu ngân sách trên địa bàn thấp nhất cả nước.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết cần phải thay đổi mô hình phát triển.
Thành phố lớn nhưng mà muốn tăng tốc trong thời gian tới thì phải tiếp tục đổi mới mô hình phát triển.
Trong đó hôm nay tôi xin phép sẽ có 4 cái chuyên đề.
Xung quanh bốn chủ đề này đều là vấn đề tạo mô hình phát triển mới.
Thứ nhất là vấn đề hình thành một cái khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông.
Mà bây giờ kiến nghị thành lập thành phố Thủ Đức sẽ là cái hạt nhân phát triển kinh tế của thành phố.
Thứ hai là thực hiện cái chính quyền đô thị để quản lý một thành phố trên dưới 10 triệu dân được hiệu quả, chặt chẽ.
Cái thứ ba đó là Thành phố Hồ Chí Minh và cái trung tâm kinh tế, nhưng trong các yếu tố thì trung tâm tài chính hiện nay chưa có thể chế rõ ràng.
Thành phố thì cần phải kiến nghị phối hợp với chính phủ để coi Thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm tài chính của khu vực quốc tế.
Của cả nước để phía Nam.
Và cuối cùng cái thứ tư là trong điều kiện có trách nhiệm tăng đóng góp ngân sách cho chính phủ thì có kiến nghị cái điều chỉnh tỷ lệ điều tiết mà vừa tăng cho trung ương vừa tăng cho thành phố.
Tại hội nghị, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị sẽ phát huy hết tiềm năng và lợi thế của thành phố, giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của thành phố đối với sự phát triển của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Bảo đảm tăng trưởng liên tục nguồn thu ngân sách thành phố nộp về trung ương và vai trò chủ đạo của ngân sách trung ương.